Thưa quý vị, không khí lạnh đã vượt qua khu vực Trung Du và bắt đầu ảnh hưởng tới các tỉnh vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Ở thủ đô Hà Nội, mây cũng nhiều hơn và gió cũng đang mạnh dần.
Nhiệt độ bắt đầu giảm rõ và trời cũng đã chuyển rét.
Trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục dồn mạnh xuống.
Miền Bắc sẽ xuất hiện những cơn mưa nhỏ rải rác và nền nhiệt ở Bắc Bộ tiếp tục giảm thấp.
Dự báo mức nhiệt trong đêm nay và sáng sớm ngày mai ở khu vực vùng núi giảm xuống còn từ 8 cho đến 10 độ.
Còn các tỉnh Trung Du nhiệt độ giảm còn từ 11 cho đến 13 độ.
Trong khi đó ở vùng đồng bằng, nhiệt độ giảm còn từ 14 cho đến 15 độ.
Sang ngày mai, mức nhiệt ngày ở vùng núi sẽ chỉ từ 14 cho đến 16 độ.
Với các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cao nhất ngày mai chỉ từ 16 cho đến 18 độ.
Và gần như miền Bắc sẽ đồng loạt xảy ra rét đậm.
Sau khi ảnh hưởng qua khu vực Nam Đồng Bằng, không khí lạnh sẽ tác động đến các tỉnh Trung Bộ.
Khiến cho khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Từ đêm nay bắt đầu có mưa.
Từ gần sáng và ngày mai, mưa lan dần xuống phía Nam.
Trong đó, khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh trở xuống cho đến Quảng Ngãi.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến là từ 20 cho đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Còn nhiệt độ thì ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh là những nơi có biên độ nhiệt giảm mạnh nhất.
Cao nhất trong ngày mai hạ xuống chỉ còn từ 17 cho đến 18 độ, cận rét đậm.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến.
Thừa Thiên Huế nhiệt độ cũng hạ xuống còn từ 19 cho đến 22 độ.
Trái ngược với xu hướng tăng mưa giảm nhiệt ở Bắc Bộ và miền Trung.
Thì ở miền Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong những ngày mưa ít.
Nắng nhiều và trời hanh khô.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 26 cho đến 28 độ.
Còn tại các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở vịnh Bắc Bộ từ đêm nay.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7.
Giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Từ gần sáng và ngày mai, vùng biển ngoài khơi từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Gió đông bắc mạnh lên cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.